Thưa quý vị, đến 16 giờ chiều nay, tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 360 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Đến mười 6 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 mười năm km.
Đến mười 6 h ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía tây tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vị tuyến 15 đến 20 độ vị Bắc.
Từ kinh tuyến 112 đến 118 độ kinh đông.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão.
Gió mạnh cấp 10, 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Ở vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Vùng biển phía đông của khu vực giữa Biển Đông, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trương Sa có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trở lại với diễn biến thời tiết trên đất liền, các tỉnh miền Bắc trời ít mây.
Nền nhiệt đêm ở hầu khắp các tỉnh Trung Du, vùng núi phía Bắc đều thấp 15 mười tám độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Khu vực Đông Bằng Bắc Bộ nhiệt độ cũng giảm còn 18 21 độ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tại Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 27 ba mươi độ.
Nhưng độ ẩm trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều giảm mạnh xuống dưới 65.
Vì thế trời sẽ chuyển sang trạng thái hanh khô.
Đới gió khô bắc đến tây bắc cũng mở rộng vùng ảnh hưởng xuống cả miền Trung.
Chấm dứt những cơn mưa to.
Đêm nay cả Trung Bộ chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Sang ngày mai mưa tiếp tục giảm thêm, miền Trung trời nắng sớm.
Nền nhiệt ngày sẽ tăng lên mức 29 ba mươi hai độ.
Trời giảm mưa, nước lũ cũng đang rút dần.
Ở miền Nam, khu vực Nam Bộ mưa cũng giảm còn rải rác.
Tuy nhiên, tại Kiên Giang và Cà Mau, cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.